Không nghề nghiệp ổn định, thế nhưng Điền Hòa Sinh, trú tại thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận, lại tự nhận mình là cảnh sát hình sự, công an tỉnh Ninh Thuận, rồi lừa đảo tình cảm và chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của một người phụ nữ tại tỉnh Lâm Đồng.
Tại cơ quan công an, Điền Hòa Sinh khai nhận vào tháng 2 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Sinh có quen biết một người phụ nữ tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Sau một thời gian liên lạc, tâm sự và trở nên thân thiết, Sinh tự nhận mình là cảnh sát hình sự, công an tỉnh Ninh Thuận và hiện nay mở thêm một cửa hàng nhôm sắt để kiếm thêm thu nhập.
Để tạo lòng tin cho nạn nhân, Sinh đã thường gọi video call hoặc mặc trang phục cảnh sát cơ động, đồng thời chụp hình quân hàm kết hợp của lực lượng công an, súng, còng số 8.
Sau khi có được tình cảm và lòng tin của nạn nhân, Sinh đã nhiều lần mượn tiền rồi chiếm đoạt tiêu xài cá nhân với tổng số tiền là gần 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ các tăng vật có liên quan, đồng thời cho biết Điền Hòa Sinh không có nghề nghiệp và việc làm ổn định.